Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Thăm nội bộ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 9.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội hai nước đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chuyến thăm thể hiện quyết tâm của Quốc hội Việt Nam.
Mong muốn góp phần củng cố mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt, gắn bó tin cậy.
Toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước nói chung và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Toàn diện giữa hai cơ quan lập pháp hai nước nói riêng.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thống nhất đánh giá việc triển khai các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ đang được các bộ ngành địa phương hai nước thực hiện tốt.
Một số nội dung còn vướng mắc đang được các bộ ngành liên quan trao đổi.
Tìm cách giải quyết phù hợp với luật pháp của mỗi nước.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nêu tình hình phức tạp gần đây trên Biển Đông.
Khi Trung Quốc đưa nhóm tàu khảo sát địa chất Hải Dương 8.
Được hộ tống bởi nhiều tàu hải cảnh và tàu cá vào hoạt động trong vùng đặc quyền kinh tế.
Và thềm lục địa của Việt Nam, làm phức tạp tình hình, đe dọa đến hòa bình, an ninh ổn định tại khu vực.
Đề nghị Lào với tư cách thành viên ASEAN và là bạn bè thân thiết của Việt Nam.
Cùng các nước ASEAN có lập trường và tiếng nói chung nhằm góp phần bảo đảm hòa bình, an ninh.
Ổn định ở Biển Đông, thúc đẩy thực hiện DOC, xây dựng COC thực chất vì lợi ích chung của cả ASEAN và khu vực.
Cuối giờ chiều, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.